Từ 0 giờ sáng ngày mai mùng 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá.
Những ngày qua thì tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều tín hiệu rất tích cực.
Khi số ca mắc và tử vong đang giảm dần.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường nữa.
Mà ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát để giảm phiền hà cho người dân nhưng phải đảm bảo an toàn.
Thông tin được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Đưa ra trong cuộc họp báo công bố về chỉ thị mới về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng ngày 30 tháng 9.
Với phương châm an toàn tới đâu, mở cửa tới đó, từ ngày 1 tháng 10.
Tp hcm sẽ cho phép hoạt động đối với 8 nhóm, gồm cơ quan hành chính nhà nước.
Cơ quan lãnh sự, tổ chức quốc tế, các cơ sở khám chữa bệnh, hoạt động sản xuất thương mại kinh doanh dịch vụ.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật thể dục thể thao, hoạt động giáo dục đào tạo.
Hoạt động tôn giáo tín ngưỡng và hoạt động hội họp ngoài trời hoặc trong nhà.
Với từng nhóm hoạt động sẽ cụ thể các quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt, đối tượng tham gia đều phải là người đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh.
Việc nới lỏng giãn cách sẽ thực hiện trên nguyên tắc từng bước, thận trọng, chặt chẽ và chắc chắn.
Từ ngày 1 tháng 10, công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát với 3 mục tiêu chính.
Gồm kéo giảm số F chuyển nặng phải nhập viện và số tử vong đến mức thấp nhất, ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Và trên hết trước hết, củng cố và phục hồi hệ thống.

Chốt kiểm soát dịch thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nhưng Văn không chấp hành. Văn đã chửi bới lực lượng trực chốt và dùng tay giật khẩu trang của cán bộ công an ném xuống đất.
Thấy đối tượng có hành vi chống đối, cán bộ công an áp sát để giữ tay Văn.
Thì đối tượng dùng tay đánh nhiều cát vào mặt và đầu cán bộ công an.
Các cán bộ trực tại chốt đã kịp thời khống chế Văn đưa về công an xã để làm việc.
Trước tòa thì bị cáo Văn đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Mai Văn một năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm nữ sinh hỗn chiến.
Tại khu vực thuộc phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hai nhóm tham gia hỗn chiến gồm gần 30 nữ sinh.
Đội cảnh sát hình sự đã kịp thời ngăn chặn và đưa về trụ sở để làm việc 18 trường hợp.
Trong đó thì các nữ sinh này chủ yếu còn đang học.
Lớp 10 và lớp 12 tại một số trường trên địa bàn huyện Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi.
Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên Facebook giữa hai nữ sinh đang học trên địa bàn huyện Tư Nghĩa.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 9 tại địa bàn thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Khi bốn người đang trú mưa thì bị ta luy đổ sập, làm hai người chết và hai người khác bị thương phải đi nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h.
Phút cùng ngày, một nhóm bốn người đang đi xem đất tại khu vực Hố Hồng, phường 7, thành phố Đà Lạt thì gặp trời mưa.
Cả nhóm nép vào tròi tôn gần đó để trú mưa thì bất ngờ ta luy trên cao đổ ập xuống, vùi lấp cả bốn người bên trong.
Vụ tai nạn làm Nguyễn Thị Trang Đài, 30 tuổi, thường trú tại Krông Năng, Đắk Lắk, tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt và Trần Thị Bích Huyền, 18 tuổi, ngụ tại Thái Phiên, phường 12 thành phố Đà Lạt tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại gồm anh Khổng Minh Phước.
Tuổi, thường trú tại Crong Năng, Đắk Lắk, tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt và Nguyễn Văn Cang, 22 tuổi, thường trú tại Crong Năng, Đắk Lắk, bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương đưa các nạn nhân ra khỏi vị trí sạt lở, chuyển hai người bị thương đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Ngay giữa buổi trưa, đối tượng Nguyễn Hoàng Hà, sinh năm 1979, trú tại phường Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy đã dùng kìm cộng lực cắt khóa một nhà dân đột nhập vào nhà lấy đi số tài sản lớn.
Vụ trộm táo tợn đã nhanh chóng được công an quận Cầu Giấy điều tra bắt giữ thủ phạm và thu hồi tang vật trộm cắp.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Hà khai nhận buổi trưa ngày 22 tháng 9, Hà đi xe máy mang theo kìm cộng lực với mục đích cắt khóa trộm cắp nhà nào có sơ hở.
Khi đến phố Hoàng Quốc Việt vào thời điểm này, lợi dụng trời mưa ít người qua lại, Hà phát hiện căn nhà 3C ngõ 24 Hoàng Quốc Việt chỉ khóa cửa sắt bên ngoài, cửa gỗ bên trong không khóa.
Hà đã dùng kìm cộng lực cắt khóa đột nhập vào nhà, lục lọi lấy đi 125 triệu đồng, 1.400 đô la Mỹ và một số nhẫn vòng vàng.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ nhận được tin báo của bị hại, công an quận Cầu Giấy đã tiến hành điều tra truy xét nóng, bắt giữ đối tượng và thu hồi toàn bộ tang vật của vụ án.
Hoang mang, lo lắng là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn quận Liên Chiểu và thành phố Đà Nẵng khi liên tiếp bị trộm đột nhập vào các khu nhà trọ lấy đi nhiều tài sản giá trị.
Sau gần một tuần tích cực vào cuộc và điều tra xác lập chuyên án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng ngoại tỉnh là thủ phạm chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Anh Đoàn Thanh Tâm ở trọ tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Vừa bị mất trộm một chiếc máy tính xách tay, một công cụ quý giá dùng cho công việc của một lập trình viên.
Tiếc cho tài sản bị mất thì ít, mà tiếc cho những tư liệu công việc trong máy tính xách tay thì nhiều.
Sự việc xảy ra khiến anh Tâm cứ thấp thỏm không yên. Thì khi em đi ngủ thì cửa em đóng rồi, nhưng mà khi em dậy thì thấy cái cửa này nó mở ra, hai cánh cửa mở toang ra, rồi thấy người ta nhao nhao ở ngoài á là có trộm. Thì em cũng đi ra xem, thấy cửa mở ra như này thì em đi ra em xem, em khép lại, thì em nhìn vào cái bàn.
Không chỉ có anh Tâm mà gần như tại khu nhà trọ nào trên địa bàn cũng xảy ra tình trạng mất trộm tương tự.
Trước sự phức tạp của tình hình, Công an quận Liên Chiểu đã xác lập chuyên án, tổ chức theo dõi mật phục tại các địa điểm nghi vấn.
Khó khăn lớn nhất là các vụ án xảy ra trong thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Việc tiếp cận của công an quận để phát hiện hành tung của đối tượng rất khó khăn.
Sau một tuần tích cực điều tra, vào rạng sáng ngày
Tháng 9, khi vừa thực hiện xong hành vi đột nhập vào một khu trọ, thủ phạm đã bị khống chế bắt giữ. Thủ đoạn của đối tượng là nó đến các cái đi bộ đến các cái khu trọ để phát hiện có sơ hở thì tiến hành trộm cắp tài sản của người thuê trọ. Lựa chọn cái thời điểm thích hợp thì đã tiến hành mật phục và tổ chức bắt quả tang ngay khi đối tượng thực hiện cái hành vi.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Thanh Toàn.
Quê tỉnh Trà Vinh.
Qua điều tra, Toàn từng ở thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 nên biết rất rõ đường đi lối lại.
Toàn rất tinh vi, thường xuyên thay đổi nơi ở và chỉ ra khỏi nhà vào lúc dạng sáng khi người dân đã ngủ say.
Đến thời điểm bị bắt, Toàn đã thực hiện được 15 vụ trộm cắp tài sản.
Phần lớn là điện thoại di động, máy tính xách tay, tổng giá trị ước tính trên 150 triệu đồng. Cửa chính của một phòng á, và nhấc cái chốt ra, vì ở trong nó không khóa cổng.
Khi mà có cái vụ việc xảy ra bằng các cái thông tin khác nhau thì mong là người dân phải phản ánh lên để cho lực lượng chức năng nắm bắt và tổ chức các biện pháp điều tra kịp thời.
Việc nhanh chóng tìm ra đối tượng chuyên trộm cắp tài sản ở các khu trọ trên địa bàn đã giúp người dân thành phố an tâm hơn.
Đây tiếp tục là bài học cảnh giác cho mọi người trong việc tự phòng, tự bảo quản tài sản của bản thân và gia đình, nhất là trong thời điểm dịch bệnh còn nhiều khó khăn.
Từ 0 giờ sáng mai, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội tương ứng với cấp độ được đánh giá.
Những ngày qua, tình hình dịch tại đây đã có nhiều tín hiệu rất tích cực khi mà số ca mắc và tử vong đang giảm dần.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường nữa mà ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát để giảm phiền hà cho người dân, nhưng phải bảo đảm an toàn.
Thông tin được Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đưa ra trong cuộc họp báo công bố chỉ thị mới về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng nay.
Cụ thể sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường cho người dân nữa mà ứng dụng công nghệ thông tin để giảm phiền hà cho người tham gia giao thông nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn.
Về phương án ứng dụng công nghệ thông tin, người dân khi đi đường phải sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế Thành phố Hồ Chí Minh có thể hiện lịch sử tiêm.
Vaccine cho đến khi mà ứng dụng PC Covid chính thức được hoạt động. Trường hợp không có mã QR, người dân phải xuất trình giấy tờ chứng minh là F0 đã khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Bên cạnh đó, thông tin từ cuộc họp sáng ngày 30 tháng 9 cũng chỉ rõ người dân không được tự ý sử dụng phương tiện cá nhân rời khỏi địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu thực sự cần thiết phải ra khỏi thành phố, người dân cần thực hiện theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Phương tiện cá nhân sẽ không được phép đi qua các chốt kiểm soát liên tỉnh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, công tác phòng chống dịch của thành phố đã đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Chính vì thế, thành phố sẽ tiếp tục tăng cường kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn, ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân, củng cố phục hồi hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội an toàn, hiệu quả.

Bãi biển Mỹ Khê, quận Sơn Trà. Sau khi thành phố Đà Nẵng cho phép mở lại nhiều hoạt động dịch vụ, trong đó có tắm biển, thì trong buổi sáng ngày hôm nay, như quý vị cũng có thể thấy, người dân tới đây để tắm biển và tập thể dục thể thao rất đông.
Sau thời gian dài thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó, ngày hôm nay người dân thành phố Đà Nẵng vui mừng và háo hức khi được ra đường tham gia các hoạt động.
Tại các bãi biển từ rất sớm, người dân đã có mặt để tắm biển, tập thể dục thể thao.

Cũng trong sáng nay, các khách sạn, cơ sở lưu trú, cơ sở cắt tóc, gội đầu, shop quần áo, chợ truyền thống, giao hàng công nghệ, vận chuyển hành khách nội thành, vân vân cũng đã hoạt động trở lại.
Từ những ngày trước, người dân đã được hướng dẫn đăng ký cấp mã QR code và có sự chuẩn bị đầy đủ để tuân thủ các quy định phòng chống dịch của thành phố khi mở cửa trở lại.

Khi mở cửa, chúng tôi luôn ý thức và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Ưu tiên những khách đã tiêm vaccine để đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người.
Bên cạnh nhiều hoạt động dịch vụ được mở lại, thành phố Đà Nẵng vẫn tiếp tục tạm dừng.
Các hoạt động tập trung đông người, tiếp xúc trực tiếp như karaoke, quán bar, cơ sở làm đẹp.
Hoạt động phố đêm, phố đi bộ, phòng tập gym, yoga, hoạt động dạy học trực tiếp.
Ăn uống tại chỗ, vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Trong sáng nay, đa số người dân thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên vẫn có một vài trường hợp tụ tập đông người không mang khẩu trang nơi công cộng.
Để tránh tâm lý chủ quan lơ là của người dân, các lực lượng chức năng vẫn duy trì tuần tra.
Kiểm soát, tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Công an phường Thọ Quang đã xây dựng và triển khai một số biện pháp.
Cũng như là phối hợp với Ủy ban nhân phường và các ban ngành đoàn thể là thường xuyên tuần tra.
Kiểm soát và nhắc nhở tuyên truyền cho người dân.
Thực hiện tốt cái chỉ thị 5K của Bộ Y tế đưa ra, không tập trung đông người, không tập trung đông người vào những giờ cao điểm.
Nhất là những tuyến biển, tuyến núi Sơn Trà, tắm biển thì đúng theo giờ quy định của thành phố.
Sau gần 2 tháng thực hiện nghiêm giãn cách ai ở đâu ở đó.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã dần bắt đầu lại cuộc sống trong trạng thái bình thường mới.
Từng bước khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó, người dân cũng nâng cao ý thức, chủ động phòng dịch để kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Kết thúc phiên sơ thẩm chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Võ Minh Hoàng.
Trú tại thôn Diêm Hội, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An, 9 tháng tù giam.
Hoàng là bị cáo trong vụ án chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi đã uống rượu bia.
Võ Minh Hoàng vẫn điều khiển xe máy từ thành phố Tuy Hòa về nhà.
Khi đi đến chốt kiểm dịch covid mười chín thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải.
Hoàng được các nhân viên làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà còn chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch đề nghị Hoàng chấp hành quy định về khai báo y tế.
Thì đối tượng tiếp tục chửi bới, xông vào đánh anh Nguyễn Thanh Hoàng.
Phó Chủ tịch Hội Cựu chiến binh xã đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khi hai thành viên tổ công tác là anh Hồ Văn Thường, thôn đội trưởng thôn Phú Điểm và anh Dương Văn Thái.
Công an viên thôn Tân Hòa đến can ngăn, Võ Minh Hoàng xô ngã anh Thái rồi đánh liên tiếp vào mặt anh Thường.
Buộc lực lượng công an xã An Hòa Hải, huyện Tuy An phải khống chế, áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, Võ Minh Hoàng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An khởi tố bị can.
Và đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi trên.
Chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án xảy ra tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ.
Phiên tòa phúc thẩm này có 6 bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB.
Khương Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng thương mại công ty PVB.
Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB.
Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Trên cơ sở đánh giá tính chất hành vi và hậu quả tội phạm.
Cũng như nhân thân và các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
Cũng như diễn biến tại phiên phúc thẩm.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Và xem xét lại phần trách nhiệm bồi thường của bị cáo Vũ Thanh Hà, Phạm Xuân Diệu và Lê Thanh Thái.
Tòa phúc thẩm cũng không chấp nhận kháng cáo xin miễn trách nhiệm dân sự.
Của các bị cáo Nguyễn Xuân Thủy, Khương Anh Tuấn và Hoàng Đình Tâm.
Tòa án phúc thẩm đã tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Vũ Thanh Hà 6 năm 6 tháng tù.
Phạm Xuân Diệu 3 năm 6 tháng tù và Lê Thanh Thái 24 tháng tù.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tp Đà Nẵng mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Diệu.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phá chuyên án bắt một đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức game online.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Ngọc Phú, sinh năm 1992, trú tại thị xã Hương Trà.
Theo điều tra ban đầu, Phú đăng ký làm đại lý cấp 2 của cổng game nổ hũ và game VIP.
Rồi tổ chức cho các con bạc đánh bạc trên các game này thông qua hình thức mua bán điểm game.
Cứ mỗi điểm game, Phú mua của đại lý cấp trên với giá 0,83 đồng một điểm.
Bán lại cho các con bạc giá 85 đồng một điểm và mua từ các con bạc với giá 8 đồng một điểm.
Ngoài ra, Phú còn tự tạo các tài khoản để tự mua bán điểm nhằm hưởng tiền hoàn trả phí giao dịch từ đại lý cấp trên.
Bằng thủ đoạn này, từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 18 tháng 9 năm 2021.
Phú đã tổ chức cho 15 con bạc đánh bạc bằng hình thức game online với tổng số tiền khoảng 900 triệu đồng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với hai đối tượng.
Trương Công Tấn, 28 tuổi và Tống Thị Hồng Hạnh, 25 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung vụ án, năm 2017, Tấn và Hạnh đã đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và 6 con dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên.
Sau đó, hai bị cáo đã đưa ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên cùng các hợp đồng sang nhượng tự soạn thảo.
Có đóng dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên đi lừa vay mượn chiếm đoạt của bà Khoa Thị Thanh Xuân.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tổng số tiền 750 triệu đồng.
Trong đó Tấn chiếm đoạt hơn 697 triệu đồng, Hạnh chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Trương Công Tấn 18 năm tù giam.
Tống Thị Hồng Hạnh 15 năm 6 tháng tù giam cùng với hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Sau đó cả hai đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết, diễn biến có trong hồ sơ vụ án và lời khai của hai bị cáo, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.